Đây là bức ảnh gây nhiều cảm xúc của nhiếp ảnh gia Ronaldo Stemis, giành giải cao nhất ảnh của năm tại lễ trao giải World Press Photo hồi tháng 4 tại Amsterdam.
Trong ảnh, Jovixtor Salazar Banza, 28 tuổi, tháo chạy trong một cuộc biểu tình ở thủ đô Caracas của Venezuela vào năm 2000.
Đó chỉ là một trong 130 tác phẩm thuộc các chủ đề khác nhau, các vấn đề đương đại, môi trường, tin tức, tự nhiên, con người, thể thao.
Gây ấn tượng mạnh cho người xem tại triển lãm ảnh báo chí thế giới năm 2015.
Là một trong những triển lãm ảnh uy tín nhất thế giới, trưng bày các tác phẩm nhiếp ảnh báo chí xuất sắc nhất của các tác giả từ mọi nơi trên thế giới tham gia cuộc thi ảnh báo chí thế giới hàng năm.
Năm nay, không chỉ ở một số thành phố lớn tại châu Á như Singapore, Tokyo, Kyoto và Macau, triển lãm này được tổ chức tại Việt Nam, đánh dấu sự trở lại sau 15 năm.
Đây là một trong những hoạt động chào mừng kỷ niệm 45 năm tình hữu nghị Việt Nam.